Thưa quý vị, thực hiện ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Tổ chức đấu tranh chuyên án với đường dây vi phạm pháp luật trong việc sản xuất kinh doanh bộ trang thiết bị y tế.
Chẩn đoán in vitro xét nghiệm virus sars cov hai hay còn gọi tắt là kit xét nghiệm covid xảy ra tại công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Công ty Việt Á và các đơn vị địa phương có liên quan.
Tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiến hành khám xét khẩn cấp 16 địa điểm tại 8 địa phương Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh, Hải Dương, Thừa Thiên Huế, Bình Dương, Long An, Cần Thơ, Nghệ An và triệu tập ghi lời khai trên 30 đối tượng có liên quan.
Đến nay, bước đầu cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã làm rõ sai phạm trong việc công ty Việt Á bán kit xét nghiệm COVID cho CDC Hải Dương.
Thông qua 5 hợp đồng với tổng giá trị 151 tỷ đồng.
Phan Quốc Việt là Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc, người đại diện pháp luật, đã chi tiền phần trăm ngoài hợp đồng cho Phạm Duy Tuyến.
Giám đốc CDC Hải Dương, số tiền gần 30 tỷ đồng.
Ngày 17 tháng 12, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại công ty Việt Á, CDC Hải Dương và các đơn vị địa phương liên quan, đồng thời ra các quyết định khởi tố bị can đối với 7 đối tượng.
Phan Quốc Việt, sinh năm 1980, quê quán Quảng Nam, nghề nghiệp, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Việt Á.
Vũ Đình Hiệp, sinh năm 1986, quê quán Nam Định, nghề nghiệp Phó Tổng Giám đốc Công ty Việt Á.
Hồ Thị Thanh Thảo, sinh năm 1984, quê quán Long An, nghề nghiệp thủ quỹ công ty Việt Á, cửa hàng trưởng cửa hàng Âu Lạc.
Phan Tôn Noel Thảo, sinh năm 1990, quê quán Quảng Nam, nghề nghiệp trợ lý tài chính công ty Việt Á. 5.
Trần Thị Hồng, sinh năm 1995, quê quán Thanh Hóa, nghề nghiệp, nhân viên kinh doanh công ty Việt Á.
Phạm Duy Tuyến, sinh năm 1965, quê quán Hải Dương, nghề nghiệp giám đốc CDC Hải Dương.
Nguyễn Mạnh Cường, sinh năm 1985, quê quán Hải Dương, nghề nghiệp nguyên kế toán trưởng CDC Hải Dương.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an đã thi hành các quyết định, lệnh nêu trên. Đồng thời, cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an đã phong tỏa, ngăn chặn, kê biên nhiều tài khoản, sổ tiết kiệm của Phan Quốc Việt.
Và các đối tượng thuộc công ty Việt Á trị giá trên 320 tỷ đồng, 100.000 đô la Mỹ, 20 bất động sản.
Trên địa bàn tp hcm, Hà Nội và các địa phương khác, 8 bất động sản của Phạm Duy Tuyến.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra mở rộng đối với các cá nhân.
Đơn vị liên quan để làm rõ bản chất của vụ án.
Yếu tố tư lợi, giả soát, kê biên tài sản của các đối tượng để đảm bảo thu hồi cho nhà nước.